Thời gian, luân phiên ngày đêm thực hiện nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát dịch bệnh. Mỗi cán bộ chiến sĩ là một tấm lá chắn, mỗi trạm chốt kiểm soát là một pháo đài kiểm soát dịch bệnh. Dù nắng, dù mưa, mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông nói riêng, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Khánh Hòa nói chung vẫn nỗ lực từng ngày trên tuyến đầu chống dịch với tinh thần vì nhân dân phục vụ.